Do trời vẫn còn có nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh vẫn thấp.
Giao động ở mức từ 22 đến 24 độ. Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận tiếp tục không mưa, nắng mạnh, nhiệt độ vẫn ở mức cao trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Không chịu tác động của các hình thái thời tiết phía Bắc, vì thế mà Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay.
Vẫn duy trì thời tiết không mưa, nắng sớm, với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên là từ 33 đến 35 độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, miền Đông thì nhiệt độ cao trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Trong khi đó, các tỉnh miền Tây nhiệt độ cũng sẽ cao trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Với mức nhiệt trên thì hôm nay cả Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục nóng bức, riêng Nam Bộ có nắng nóng trên diện rộng.
Trên biển với đới gió nam đến đông nam yếu sẽ khiến cho sương mù xuất hiện.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong buổi sáng nay, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Còn đối với khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam Đông Nam ở mức cấp 4.
Trong khi đó, khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc với cường độ cấp 4 đến cấp 5.
Trời không có mưa rông nên tầm nhìn xa ở mức trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.